Tin mới nhất về cơn bão số 12.
Vào hồi 13 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,9 độ Vĩ Bắc, 112,1 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận khoảng 290 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên khoảng 140 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây.
mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 1 giờ ngày mười tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,8 độ Vĩ Bắc, 110,3 độ Kinh Đông.
Cách bờ biển các tỉnh từ Bình Định đến Ninh Thuận khoảng 120 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 12.
Từ đêm nay mùng 9 tháng 11, trên đất liền các tỉnh từ Bình Định đến Khánh Hòa.
Có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Vùng ven biển cấp 8, giật cấp 10.
Các tỉnh Quảng Ngãi, Ninh Thuận có gió giật cấp 6, cấp 7.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 12 kết hợp với không khí lạnh.
Nên từ chiều nay đến ngày 12.
Các tỉnh từ Quảng Trị đến phía Bắc Khánh Hòa có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa phổ biến từ 200 đến 400 mm một đợt.
Có nơi trên 450 mm một đợt.
Quảng Bình, phía Nam Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Có lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Trong sáng ngày hôm nay, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đã tổ chức cuộc họp ứng phó với bão số 12.
Tại cuộc họp, thì Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai Trần Quang Hoài cho biết.
Theo dự báo thì khả năng bão số 13 sẽ được hình thành trong những ngày tới và.
Tới khu vực Trung Bộ.
Do vậy mà các bộ ngành địa phương.
Ngoài việc chủ động ứng phó với bão số mười hai.
Thì cần phải chủ động mọi biện pháp để ứng phó với tình hình bão chồng bão.
Chỉ đạo tại cuộc họp sáng nay.
Phó trưởng ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai Trần Quang Hoài.
Yêu cầu các địa phương thuộc tuyến biển.
Theo dõi sát diễn biến của bão.
Quản lý chặt chẽ việc ra khơi của tàu thuyền.
Hướng dẫn thông báo cho tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển, diễn biến của bão.
Hướng dẫn kiểm tra và neo đậu tại bến.
Các địa phương kiểm tra, rà soát có phương án đảm bảo an toàn.
Cho người và tài sản, khách du lịch trên các đảo ven biển.
Lao động trên lồng bè, các khu vực nuôi trồng thủy sản.
Các tỉnh thành phố thuộc tuyến đất liền.
Cần ra soát các khu dân cư ven sông, suối, hạ lưu hồ đập.
Có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Khu vực thấp trũng có nguy cơ xảy ra ngập lụt sâu.
Chủ động tổ chức sơ tán người dân đến nơi an toàn.
Và để ứng phó với hai cơn bão này.
Sáng nay các tỉnh Nam Trung Bộ đã khẩn trương triển khai các biện pháp.
Thực hiện cấm biển, kêu gọi tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn.
Tính đến thời điểm này có gần 60.000 phương tiện.
Với hơn 289.000 người đã biết diễn biến của bão.
Để di chuyển, tránh hoặc thoát khỏi khu vực nguy hiểm.
Hiện còn 4 phương tiện với 29 người của tỉnh Bình Định.
Đang hoạt động trong vùng ảnh hưởng của bão.
Các tàu đã biết diễn biến của bão.
Và đang di chuyển để phòng tránh. Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết kế hoạch di dân sẽ được thực hiện tương ứng với kịch bản bão cấp 8 đến cấp 11 là hơn 103.000 hộ với hơn 403.000 người, trong đó tập.
các tàu đã biết di chuyển tránh hoặc thoát khỏi khu vực nguy hiểm
Tỉnh Khánh Hòa dự kiến cấm biển từ 18 giờ chiều nay.
Các địa phương khác đang xem xét thời gian cấm biển.
Tùy theo diễn biến của bão.
Tại Quảng Bình, để bảo vệ sức khỏe.
Và giúp cho người dân vùng lũ sớm ổn định cuộc sống.
Cơ quan chức năng và ngành y tế tỉnh.
Đã tập trung nguồn lực, tăng cường nhiều hoạt động vệ sinh môi trường.
Khử khuẩn, làm sạch nguồn nước.
Duy trì các hoạt động khám chữa bệnh.
Ghi nhận sau đây tại thành phố Đồng Hới.
Cuối tuần, cán bộ bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa.
Huyện Mỹ Đức, Hà Nội đã vào Quảng Bình thăm khám.
Cấp phát thuốc miễn phí cho bà con bị ảnh hưởng bởi lũ lụt.
Trong vòng 2 ngày đã thăm khám được 4 điểm.
Hỗ trợ cấp phát thuốc cho hàng trăm người có nhu cầu.
Các loại máy chuyên dụng cũng được mang theo.
Nhằm có sự hỗ trợ tốt nhất cho bà con nơi đây.
Ngoài ra, nhiều bệnh viện phòng khám khác trên toàn quốc.
Cũng đã có mặt hỗ trợ tỉnh Quảng Bình.
Hướng dẫn từng bước một và khám rất là kỹ.
Bệnh viện cũng phải đã triển khai tất cả các bàn khám chuyên khoa.
Mang cả máy móc trang thiết bị.
Cũng có cả những thầy thuốc giỏi.
Có cả giáo phó giáo sư, giáo tiến sĩ.
Và để khám cho bà con nhân dân vùng bão lũ.
Lực lượng quân sự, công an, các tổ chức đoàn thể.
Cũng được vận dụng tối đa vào việc dọn dẹp môi trường.
Làm vệ sinh sau lũ.
Hàng tấn rác bùn đất đã được xử lý.
Ngành y tế tỉnh Quảng Bình cũng đã tận dụng.
Mọi khu vực điểm trống để hỗ trợ thăm khám cho bà con.
Đồng thời phối hợp với chính quyền địa phương.
Làm sạch môi trường, nguồn nước khi nước rút.
Bên ngành y tế thì sẽ tập trung cái việc là giám sát.
Giám sát các ca bệnh trong cộng đồng sớm nhất.
Để khi mà phát hiện ra được những ca bệnh sớm.
Thì sẽ có bao vây dập và không để cho cái dịch bệnh nó phát sinh.
Một mặt nữa thì Trung tâm Kiểm soát bệnh tật.
Cũng là cái đầu mối để mà chuẩn bị các loại thuốc.
Các chuyên khoa để khám cho bà con.
Một cái điểm nữa.
Thì chúng tôi cũng thấy rằng là cũng cần phải tuyên truyền.
Công tác phòng chống dịch bệnh.
Rồi phòng chống Covid trong cái thời điểm này.
Chúng ta tập trung vào công tác phòng chống dịch bệnh.
Sau mưa lũ, mưa bão.
Nhưng chúng ta cũng không quên cái công tác phòng chống Covid.
Thiệt hại ước tính của ngành y tế tỉnh Quảng Bình sau lũ.
Là 47 tỷ đồng.
Nhiều cơ sở khám chữa bệnh và máy móc vật tư khám chữa bệnh.
Đã bị hư hỏng.
Hiện Quảng Bình đang tập trung và vận dụng tối đa nguồn lực.
Để công tác khám chữa bệnh không bị gián đoạn.
Đồng thời đảm bảo vệ sinh môi trường.
Và kiểm soát dịch bệnh sau lũ.
Lượn lờ qua các tuyến đường vắng người.
Vào lúc đêm khuya.
Để tìm người đi xe máy một mình.
Ép xe hoặc là đạp nạn nhân ngã.
Rồi dùng hung khí khống chế cướp xe.
Hoặc là tài sản khác.
Nếu nạn nhân chống cự thì có thể hành hung.
Đó là thủ đoạn mà nhiều băng cướp đã thực hiện liên tiếp.
Trong thời gian gần đây.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Khiến cho người dân vô cùng lo lắng.
Để trả lại sự bình yên trên địa bàn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Biên Hòa đã triệt phá nhiều nhóm cướp liều lĩnh.
Đầu tháng 10, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã tiến hành khởi tố bắt tạm giam.
Nhóm bốn đối tượng cướp tài sản.
Gồm Phạm Văn Đồng 19 tuổi.
Vũ Huỳnh Minh, 16 tuổi.
Đoàn Quốc Huy 17 tuổi.
Cả ba cùng chú tỉnh Đồng Nai.
Và Nguyễn Hồng Gia Bảo, 17 tuổi.
Chú thành phố Hồ Chí Minh.
Do bị can Đồng cầm đầu.
Là những đối tượng sống lang thang, không nghề nghiệp.
Để có tiền tiêu xài.
Chúng đã cấu kết với nhau đi cướp tài sản.
Bán lấy tiền tiêu xài.
Chỉ trong thời gian ngắn.
Nhóm trên đã thực hiện 5 vụ cướp tài sản.
Chủ yếu là xe máy trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Và huyện Trảng Bom, Đồng Nai.
Tài sản cướp được chúng mang lên thành phố Hồ Chí Minh.
Bán từ 4 đến 6 triệu đồng.
Rồi chia nhau tiêu xài.
Đầu năm đến giờ em gây ra 6 vụ à.
Vụ chót lọt.
Vụ Hồng Hạnh.
Những Phương thức là. Phương thức là gì?
Đi ngoài đường.
Phụ nữ đi một mình.
Em đi theo ạ.
Và dùng dao ám sát.
Theo thống kê của Công an thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai.
Trong 10 tháng đầu năm 2020.
Trên địa bàn đã xảy ra 15 vụ cướp tài sản.
Giảm 8 vụ.
So với cùng kỳ năm 2019.
Tài sản thiệt hại trên 1,3 tỷ đồng.
Qua điều tra, công an tp Biên Hòa.
Đã điều tra làm rõ 13 vụ.
Bắt 28 đối tượng cướp tài sản.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tài sản thu hồi trả lại bị hại hơn 1,2 tỷ đồng.
Thủ đoạn của các đối tượng.
Các đối tượng đi từ khoảng từ 4 đến 5 đối tượng.
Trong đêm khuya.
Sau 23 giờ đêm cho đến 5 giờ sáng.
các đối tượng thường đi vào
những đối tượng đi vào những đối tượng
Khu vực, các cái con đường vắng vẻ.
Nhằm tìm kiếm những người dân.
Sơ hở đi một mình vào đêm khuya.
Để tấn công và cướp.
Xe mô tô.
Vụ việc này thì.
Cảnh báo với người dân.
Đề nghị là.
Hạn chế đi một mình vào đêm khuya.
Nếu như có việc cần thiết lắm đi vào đêm khuya.
Thì nên đi phải đi từ 2 đến 3 người trở lên.
Không nên đi một mình.
Theo công an các địa phương.
Để phòng ngừa nạn trộm cắp tài sản.
Chính mỗi người dân cũng phải nêu cao cảnh giác.
Trước thủ đoạn ngày càng tinh vi của loại tội phạm này.
Chủ động có các biện pháp bảo vệ.
Trông giữ tài sản của mình.
Thì công tác phòng ngừa mới thực sự mang lại hiệu quả.
Tiếp theo sẽ là những thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Thắng.
Sinh năm 1981.
Hộ khẩu thường trú tại đội 2.
Khu Minh Tân, phường Minh Nông, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Về tội cướp tài sản.
Cũng phạm tội cướp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Tạ Quang Dũng.
Sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại khu 6.
Xã Tiên Kiên, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Thiều Quang Đức.
Sinh năm 1965.
Hộ khẩu thường trú tại khu 5.
Xã Đồng Luận, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cướp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra.
bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.